Xin chúc quý vị có một ngày thứ Bảy vui vẻ, ấm áp bên gia đình và bạn bè.
Sau đây là những nội dung chi tiết của chương trình sáng ngày hôm nay.
Chiều hôm qua mùng 4 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Dân tộc đã tổ chức họp báo công bố kết quả.
Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2024.
Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc, tích cực, Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm 2020.
Đã kết thúc và thành công tốt đẹp.
Đại hội diễn ra với sự góp mặt của 1.592 đại biểu ưu tú.
Đại diện cho hơn 14,2 triệu đồng bào dân tộc thuộc 54 dân tộc Việt Nam anh em.
Đến từ 50 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đại hội đã tôn vinh biểu dương 40 tập thể, 50 cá nhân lập thành tích xuất sắc.
Được nhận các phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước giai đoạn.
mười hai nghìn hai mươi, tạo sức lan tỏa, động viên đồng bào các dân tộc thiểu số.
Ra sức thi đua lập thành tích xuất sắc hơn nữa.
Đóng góp công sức, trí tuệ cùng với quân và dân cả nước.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đại hội cũng đã thông qua quyết tâm thư với 6 nội dung quan trọng.
Thể hiện sự đoàn kết, quyết tâm thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước mang đến đời sống ấm no cho nhân dân.
Đặc biệt vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong 10 năm qua, hoạt động của các cấp hội chữ thập đỏ trong tỉnh Gia Lai.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, đây là một hoạt động chung đòi hỏi phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Trong thời gian tới.
Đó là nhận định của đoàn kiểm tra kết quả 10 năm thực hiện chỉ thị 40.
Của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tại tỉnh Gia Lai.
Đại diện đoàn kiểm tra, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Nguyễn Hồng Lĩnh nhận định.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy, chính quyền.
Cùng sự phối hợp của các ngành các cấp, công tác tổ chức và hoạt động.
Của Hội Chữ thập đỏ tỉnh Gia Lai đã tạo được lòng tin của nhân dân.
Đối với Đảng, Nhà nước và các tổ chức hội.
Đến nay, tổng giá trị nhân đạo đạt trên 309 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho hơn 1 triệu lượt người.
Giá trị nhân đạo năm sau luôn cao hơn năm trước.
Góp phần không nhỏ vào công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, cần tích cực đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động theo hướng thiết thực, sát cơ sở.
Nâng cao chất lượng hoạt động trong thời gian tới.
Cùng ngày, đoàn kiểm tra đã tổ chức trao tặng 100 phần quà cứu trợ.
Bao gồm các thực phẩm thiết yếu và 1 triệu đồng phần quà.
Cho những người dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Tại xã Công Giang, huyện Công Trờ Rô, tỉnh Gia Lai.
Sóc Trăng là một trong những tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Tỷ lệ đồng bào Khmer chiếm trên 30,7%.
Những năm qua, với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của các cấp ủy.
Chính quyền, các chương trình, chính sách dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Đã được triển khai đồng bộ.
Nhờ vậy mà kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngày càng phát triển, đời sống của người dân được cải thiện rõ rệt.
Huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng là địa phương có đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó dân tộc Khmer có trên 53 người.
Chiếm trên ba mươi ba.
Nhờ những chính sách hỗ trợ cho bà con của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo toàn huyện giảm còn 1,9%.
Trong đó số hộ nghèo của đồng bào dân tộc hiện còn 763 hộ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 48 triệu đồng một người một năm.
Tăng hơn 26 triệu đồng một người một năm so với năm hai nghìn mười.
Từ chăn nuôi bò sữa đó thì tới năm 2013.
Bên dự án chăn nuôi bò sữa tỉnh Sóc Trăng.
Đã hỗ trợ cho 4 con bò giống.
98 triệu tiền làm chuồng, làm hầm bioga.
Máy bơm, máy vắt sữa họ hỗ trợ.
Rồi từ đó thì gia đình tôi thì chăn nuôi con bò sữa này thì cũng rất là phát triển.
Cũng gia đình, kinh tế gia đình cũng khá lên.
Việc triển khai hỗ trợ phát triển sản xuất.
Đa dạng hóa phương thức sản xuất và nhân rộng.
Mô hình giảm nghèo trên địa bàn các xã ấp đặc biệt khó khăn gắn với thực hiện.
Lồng ghép các chính sách an sinh xã hội đã tạo điều kiện cho hộ nghèo.
Hộ cận nghèo ở các xã, ấp đặc biệt khó khăn có vốn phát triển sản xuất.
Giải quyết việc làm, tăng thu nhập.
Mà mình biết chủ trương pháp luật, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đề ra mình phải tuyên truyền cho bà con am hiểu về pháp luật đó.
Như về kinh tế nè, về an sinh xã hội nè, bạo lực gia đình nè, bạo lực trẻ em này nọ kia.
Mình đảng viên là mình biết trước dân, mình phải triển khai cho dân biết.
Dân hiểu, dân biết, dân làm, dân kiểm tra.
Để tiếp tục chăm lo tốt cho đời sống đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới, tỉnh Sóc Trăng tiếp tục thực hiện tốt chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, trong đó tập trung đầu tư phát triển.
Kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần của người dân nhằm thu hẹp khoảng cách về mức sống.
và thu nhập của đồng bào dân tộc thiểu số so với bình quân chung của cả tỉnh.
Thưa quý vị, dự án dinh dưỡng nông nghiệp cải thiện suy dinh dưỡng dai dẳng.
Của trẻ em dưới 5 tuổi tại khu vực miền núi tỉnh Phú Yên đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là dự án sử dụng hướng tiếp cận đa ngành, huy động được sự tham gia.
Của cộng đồng, nhà trường và phụ huynh để giải quyết vấn đề suy dinh dưỡng trẻ em.
Tại 5 điểm trường, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các xã vùng cao huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Mô hình bữa ăn dinh dưỡng tại các điểm trường vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chưa có bán chú của huyện miền núi Đồng Xuân được triển khai từ năm 2000.
Được Tổ chức Hợp tác Y tế Hà Lan Việt Nam cùng chính quyền địa phương thực hiện.
Các trường mầm non hợp tác với phụ huynh và nhà hảo tâm tự nấu bữa ăn dinh dưỡng.
Cung cấp cho trẻ tại trường học, được ngành y tế bảo đảm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và kiến thức dinh dưỡng.
Mỗi suất ăn trị giá 12 đồng, duy trì từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Được lên cân hơn. Đến nay, mô hình bữa ăn học đường đã được nhân rộng tại nhiều điểm trường miền núi.
Chưa có bán chú của huyện Đồng Xuân với hơn 420 trẻ mẫu giáo.
Tuy nhiên, mô hình rất có thể phải dừng lại khi dự án dinh dưỡng nông nghiệp kết thúc vào cuối năm 2020. Dự án này rất có hiệu quả đối với các cái vùng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại vì họ là phụ thuộc theo cái điều kiện kinh tế rất là khó khăn, thấp.
Cho nên là mong rằng cái tổ chức này kéo dài thêm khoảng từ 21 đến 25.
Và không những cho địa bàn Phú Mỡ mà cho những xã khác.
Dự án dinh dưỡng nông nghiệp, trong đó có mô hình bữa ăn học đường.
Đang mang lại hiệu quả rất lớn, góp phần cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em vùng khó khăn.
Bởi đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc con em mình được hỗ trợ bữa ăn ngon không chỉ làm phụ huynh yên tâm.
Mà còn giải quyết được vấn đề trẻ bỏ học, nhất là vào mùa mưa bão.
Nên rất cần có sự chung tay của cộng đồng xã hội để mô hình được duy trì.
Ngày 3 tháng 2 năm 1946, tờ bạc tài chính Việt Nam đầu tiên ra đời.
Mở đầu cho việc xây dựng nền tiền tệ Việt Nam.
Và hình ảnh Bác Hồ được in trên mỗi tờ tiền đã trở thành biểu tượng.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm cá nhân của nhà sưu tập Phạm Minh Quốc.
Với bộ sưu tập về hình tượng Bác Hồ trên giấy bạc Việt Nam.
Trong khuôn khổ buổi triển lãm đã diễn ra buổi tọa đàm giữa những nhân chứng lịch sử.
Những họa sĩ đã từng vẽ hình tượng Bác lên tờ giấy bạc Việt Nam. Họ đã chia sẻ nhiều câu chuyện.
Và kỷ niệm thú vị trong quá trình sáng tạo chân dung của Bác. Thông qua chương trình, một lần nữa.
Người xem hiểu rõ hơn lịch sử hình thành tiền giấy Việt với hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Biểu tượng xuyên suốt, tiếp nối các giá trị truyền thống trong lịch sử tiền tệ.
Bộ sưu tập cũng là nguồn khảo cứu có giá trị giúp các nhà nghiên cứu lịch sử tìm hiểu về.
Quá khứ hình thành và phát triển cùng đất nước của đồng tiền Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, vừa qua tại Hà Nội.
Trung tâm Phát thanh và Truyền hình Quân đội đã tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Bài ca không quên.
Chương trình Bài ca không quên gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu với chủ đề ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Ca ngợi quân đội nhân dân Việt Nam và tình yêu quê hương đất nước. Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ Trần.
Mạnh Hùng, Đồng Quang Vinh, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương, nghệ sĩ Lan Anh, nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn.
Với những tác phẩm kinh điển của nền âm nhạc cách mạng Việt Nam như Người chiến sĩ ấy.
Phi đội ta xuất kích, Năm anh em trên một chiếc xe tăng, Bài ca không quên.
Chương trình đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả.
Chương trình nghệ thuật Bài ca không quên góp phần tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân.
Dân về truyền thống lịch sử hào hùng quân đội nhân dân Việt Nam.
Chiều ngày 4 tháng 12, Bộ Công an đã tổ chức tổng kết các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày.
Truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các đại biểu đã nghe đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Báo cáo công tác tổ chức thực hiện các chuỗi sự kiện trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, các hoạt động kỷ niệm.
Được triển khai một cách đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực như sinh hoạt chính trị, công tác tuyên.
Truyền và công tác thi đua khen thưởng, tổ chức các hội thi, hội thao. Nhiều hoạt động diễn ra ở.
Cơ sở được tổ chức trang trọng, tạo khí thế sôi nổi và gây ấn tượng, xúc động mạnh mẽ trong cán.
Bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân. Trong khuôn khổ buổi tổng kết, ban tổ chức cũng đã trao tặng bằng.
Khen của Bộ Công an cho 21 tập thể và 130 cá nhân nhằm ghi nhận những thành tích xuất sắc trong.
Phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm. Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Cả nước sẽ sử dụng mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới. Đây là nội dung đáng chú ý vừa được Bảo hiểm.
Xã hội Việt Nam ban hành tại quyết định số 1666 về việc ban hành mẫu thẻ bảo hiểm y tế.
So với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành, mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới có nhiều điểm khác biệt như.
Nhỏ gọn chỉ bằng với kích thước thẻ căn cước công dân và một số loại thẻ ATM hiện nay. Định lượng.
Giấy của thẻ dày hơn và được ép plastic ngay sau khi in, giúp tăng độ bền, độ cứng của thẻ.
Bảo hiểm y tế mới có kiểu chữ in rõ nét, dễ đọc, đặc biệt mặt sau của thẻ bảo hiểm y tế đã thay.
Đổi phần lớn nội dung so với mẫu thẻ bảo hiểm y tế hiện hành để người tham gia tiện tra cứu thông.
Tin sử dụng thẻ, mã số bảo hiểm y tế mới là 10 ký tự mã số bảo hiểm xã hội thay thế 15 ký tự mã số thẻ.
Bảo hiểm y tế hiện nay. Trước ngày 1 tháng 4 năm 2021, thời điểm thẻ bảo hiểm y tế mới có hiệu.
Lực, thẻ bảo hiểm y tế đã cấp cho người tham gia bảo hiểm y tế còn thời hạn sử dụng tiếp tục được.
Dùng để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế. Mẫu thẻ bảo hiểm y tế mới là một giải pháp cải cách hành.
Chính hiệu quả của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam, tạo được nhiều thuận lợi cho người tham gia.
Cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận và tận dụng hiệu quả các chính sách hỗ trợ vượt qua COVID-19.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng chương trình Australia hỗ trợ cải.
Cách Kinh tế Việt Nam xây dựng website hỗ trợ doanh nghiệp ứng phó với COVID-19.
Tại website hỗ trợ.vibonline.com.vn, các doanh nghiệp có thể cập nhật các gói hỗ trợ hiện hành của.
Dành cho các doanh nghiệp vượt qua dịch COVID-19, cập nhật chính sách, thông tin hỗ trợ theo lĩnh vực.
Ngành nghề của doanh nghiệp, tìm kiếm các văn bản chính sách hỗ trợ theo bộ ngành địa phương.
Tham gia các diễn đàn trao đổi về giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua dịch covid mười chín.
Chia sẻ các kinh nghiệm tốt đã được áp dụng tại các tỉnh thành phố trên cả nước trong hỗ trợ.
Doanh nghiệp vượt qua covid mười chín. Website sẽ là kênh thông tin quan trọng hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Tận dụng được các cơ hội để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh vượt qua khó khăn.
Nhất là đối với các doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực địa bàn.
khó khăn đang chịu tác động nghiêm trọng nhất từ dịch covid mười chín
Cùng với sự hỗ trợ của công nghệ thông tin, khái niệm phòng họp không giấy tờ chắc hẳn đã không còn.
Quá xa lạ với nhiều người và giải pháp này đã được nhiều tỉnh thành đưa vào ứng dụng, góp phần không.
Nhỏ trong quá trình cải cách thủ tục hành chính, đẩy nhanh hiệu quả làm việc, tiết kiệm thời gian và chi phí.
Mô hình phòng họp không giấy tờ VNPT e-Cabinet là sản phẩm do tập đoàn VNPT nghiên cứu, thực hiện.
Nhằm giảm văn bản giấy tờ hành chính trong phòng họp, đẩy nhanh hiệu quả làm việc, tiết kiệm thời gian.
Tiết kiệm chi phí, giúp lãnh đạo đưa ra quyết định kịp thời, nhanh chóng và chính xác, đồng thời tạo ra.
Môi trường tương tác đa chiều và tức thời, giúp người dùng có thể chia sẻ thông tin, trao đổi và phản hồi dễ dàng.
Nhờ vậy, mọi vấn đề được xử lý nhanh chóng, minh bạch và hiệu quả.
Trong sự bùng nổ công nghệ thông tin hiện nay, cùng với giải pháp này, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã tính đến.
Việc xóa bỏ phòng họp truyền thống rườm rà giấy tờ và tập trung phát triển văn phòng không giấy tờ hiện đại, chuyên nghiệp.
Trong những năm gần đây, giải pháp hội nghị truyền hình trực tuyến VNPT Meeting đã trở nên phổ biến trong các cuộc họp ở các cấp.
Từ trung ương tới địa phương nhằm giảm bớt chi phí tổ chức cũng như thời gian đi lại.
Giải pháp hội nghị truyền hình trực tuyến của tập đoàn VNPT đã giúp nâng cao hiệu quả hành chính công.
Và tăng cường công tác chỉ đạo điều hành xuyên suốt từ trung ương tới địa phương.
Hệ thống hội nghị truyền hình trực tuyến VNPT Meeting được biết đến là dịch vụ trên nền tảng điện toán đám mây.
Sử dụng giải pháp ảo hóa toàn bộ các thành phần bao gồm kết nối đa điểm, quản lý kết nối cuộc gọi.
Quản lý truy cập từ Internet, cổng giao tiếp dịch vụ, giải pháp kết nối truyền hình qua thiết bị đầu cuối.
Người họp có thể kết hợp với cả các thiết bị chuyên nghiệp như bảng cảm ứng để viết vẽ, minh họa trong cuộc họp.
Người tham gia sử dụng iPhone, iPad có thể dễ dàng xem được toàn bộ hình vẽ.
Tương tác trực tiếp với hình ảnh hiển thị để cùng chỉnh sửa nội dung.
Ngoài ra, VNPT Meeting còn hỗ trợ chia sẻ nội dung video, tài liệu, live camera.
màn hình máy tính hay giao tiếp giữa các đại biểu.
Đây được xem là giải pháp lý tưởng cho các doanh nghiệp và các cơ quan chính phủ làm việc trên phạm vi địa lý rộng.
Và quản lý các bộ phân tán theo địa lý, nhất là trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Công nghệ fintech còn rất mới mẻ trong lĩnh vực bất động sản.
Tuy nhiên, đây sẽ là một xu hướng tất yếu tạo nên một kênh dẫn vốn hiệu quả cho thị trường.
Nhận định này được đưa ra từ các chuyên gia công nghệ và bất động sản tại hội thảo FinTech trong bất động sản, cơ hội và thách thức.
Hội nghị do Trung tâm Tư vấn và Xúc tiến Đầu tư Bất động sản Việt Nam tổ chức. Thị trường đang chứng kiến sự xâm nhập mạnh mẽ của fintech vào lĩnh vực bất động sản. Các công ty fintech sẽ giúp cho việc mua bán bất động sản trở nên hiệu quả hơn so với phương thức mua bán truyền thống, khiến thị trường minh bạch hơn, giúp cho quá trình mua bán diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn và với chi phí thấp hơn. Bên cạnh đó, fintech cũng là một kênh đầu tư trong tương lai của thị trường bất động sản. Các nhà đầu tư cá nhân.
Dù có rất ít tiền cũng có thể tham gia vào thị trường bất động sản.
Nơi hiện đang chỉ dành cho những cá nhân có vốn tương đối tối thiểu vài trăm triệu đồng trở lên.
Thông qua fintech, các chủ đầu tư có thể phát triển thành hệ sinh thái trong phân phối, thanh toán.
Năm 2020 đã chứng kiến sự phát triển mạnh mẽ của các công ty công nghệ bất động sản.
Với hơn 100 start up thành công trong việc bước vào thị trường.
Có đơn vị huy động được tới 35 triệu đô la Mỹ để phát triển sản phẩm của mình.
Tuy nhiên, fintech trong thị trường bất động sản cũng đang gặp những vấn đề.
Thách thức khi hành lang pháp lý còn thiếu.
Cơ quan quản lý có xu hướng cẩn trọng trước những biến tướng của các hoạt động tài chính công nghệ.
Trong tương lai gần, khi đề án thử nghiệm cho các dịch vụ tài chính ngân hàng trên nền tảng công nghệ thông tin.
Được thông qua, fintech trong lĩnh vực bất động sản sẽ có điều kiện để phát triển mạnh hơn.
Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế nổi bật.
Thưa quý vị, ngày 4 tháng 12.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-young đã gặp các lãnh đạo thuộc Hội đồng Phi Chính phủ Hàn Quốc.
Về hợp tác với Triều Tiên và cam kết sẽ tích cực ủng hộ những nỗ lực của họ.
Trong việc gửi hàng viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc ông Lee In-yong hoan nghênh quyết định gần đây của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc kéo dài thời gian miễn trừ các lệnh trừng phạt đối với các hoạt động viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên.
Từ 6 tháng như hiện nay lên thành 9 tháng.
Bộ trưởng Lee In Yong cam kết sẽ xem xét đề xuất của Hội đồng Phi chính phủ Hàn Quốc về hợp tác với Triều Tiên.
Về việc mở nhiều tuyến đường biển và đường bộ qua biên giới, cũng như thành lập một tổ chức thực thi.
Nhằm đảm bảo hiện thực hóa các dự án hợp tác mà hai miền Triều Tiên đã nhất trí.
Tập đoàn chế tạo máy bay Boeing của Mỹ mới đây thông báo đã có được hợp đồng máy bay 737 MAX đầu tiên.
Kể từ khi mà dòng máy bay này bị cấm bay trong 20 tháng do liên quan đến hai thảm họa hàng không hồi năm 2018 và 2019, khiến hàng trăm người.
Thiệt mạng. Hãng hàng không Ryanair của Ireland đã ký hợp đồng trị giá 7 tỷ đô la Mỹ để mua 75 máy bay 737 MAX 8.
Với thương vụ này, tổng số máy bay 737 MAX mà Ryanair đặt hàng Boeing lên tới 210 chiếc với tổng giá trị lên tới 22 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến, Boeing sẽ bàn giao các máy bay 737 MAX cho Ryanair trong thời gian 4 năm.
Từ đầu năm 2021 đến tháng 12 năm 2024, hãng hàng không Ryanair nhận định dòng 737 MAX 8200 sẽ giúp hãng tiết kiệm được 16% nhiên liệu so với dòng máy đời trước của Boeing.
Thương vụ trên cùng với việc hãng hàng không American Airlines của Mỹ thực hiện thành công chuyến bay thử 737 MAX đã giúp cổ phiếu của Boeing tăng 6% trong phiên giao dịch cùng ngày.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đang cân nhắc áp dụng chứng nhận điện tử cho những người hoàn thành việc tiêm vaccine.
Trong bối cảnh đã có nước đầu tiên cấp phép sử dụng một loại vaccine ngừa virus SARS-CoV-2, đem lại hy vọng chấm dứt đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Chuyên gia WHO cho biết việc đưa vào áp dụng chứng nhận tiêm chủng điện tử sẽ có thể xác định và giám sát người nào đã được tiêm phòng.
Tuy nhiên, chứng nhận tiêm phòng điện tử này sẽ không phải là một tấm hộ chiếu miễn dịch.
Quốc gia ở châu Âu Estonia hồi đầu năm nay đã bắt đầu thử nghiệm một ứng dụng giống một dạng hộ chiếu miễn dịch kỹ thuật số.
Người đã có kháng thể có thể trình hộ chiếu này với người tuyển dụng hoặc các cơ quan chức năng để chứng minh rằng mình có ít nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hiện quyết định cuối cùng về việc áp dụng chứng nhận tiêm chủng điện tử vẫn chưa được đưa ra và sẽ còn cần phải phù hợp với luật pháp của từng quốc gia.
trong khi đó một chuyên gia thuộc nhóm nghiên cứu của trung quốc đã đưa ra một bài tập về tiêm chủng điện tử
Chuyên gia thuộc nhóm nghiên cứu và phát triển vaccine COVID-19 thuộc Hội đồng Nghiên cứu Khoa học Cơ chế phòng chống và Kiểm soát cấp nhà nước Trung Quốc cho biết.
Sẽ có 600 triệu liều vaccine COVID-19 bất hoạt sẵn sàng được tung ra thị trường vào trong năm nay.
Trong vòng từ 1 đến 2 tuần tới, Trung Quốc sẽ có thông cáo báo chí chính thức về việc phát triển vaccine.
Hai loại vaccine bất hoạt do tập đoàn Biotech quốc gia Trung Quốc phát triển.
Và một loại vaccine thứ ba do hãng dược Sinovac Biotech đang trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối ở Nam Mỹ, Trung Đông và châu.
Á. Các nhà sản xuất hiện vẫn chưa công bố bất kỳ thông tin nào về kết quả thử nghiệm giai đoạn 3.
Còn bây giờ là những thông tin đáng chú ý trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Thưa quý vị.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước ngày 4 tháng 12 cho biết, thống kê sơ bộ đến hết tháng 11 năm 2000.
Tổng dư nợ bị ảnh hưởng bởi bão lũ tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên trong thời gian qua lên tới 34.000 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 2% tổng dư nợ trên địa bàn.
Tuy nhiên, để hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn, các ngân hàng hiện đang triển khai các biện pháp nhằm hoãn.
Giãn nợ cho người dân để ngăn tín dụng đen.
Chính sách của Ngân hàng Nhà nước trong thời gian tới sẽ tập trung quyết liệt.
Trong vấn đề hỗ trợ vốn, hỗ trợ điều kiện về nguồn lực để tập trung nhanh chóng khôi phục lại sản xuất bằng việc khoanh lại.
Hoãn, giãn những khoản nợ cũ mà người dân chưa có điều kiện trả nợ được, cho vay mới với mức lãi suất ưu đãi.
Lãi suất thấp để tạo điều kiện khôi phục lại khu vực sản xuất, nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản đã bị thiệt hại do bão lũ.
Bên cạnh đó, tập trung nguồn vốn đẩy mạnh cho vay tiêu dùng để người dân có nguồn và tiền xây dựng lại nhà cửa do bão lũ vừa qua. Tiếp theo là.
Thông tin trên báo Hà Nội mới, những vướng mắc về cơ chế đầu tư, nguồn vốn cũng như giải pháp thanh toán cho người sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Đang dần được cơ quan chức năng tháo gỡ. Đây là tiền đề quan trọng để dự án thu phí tự động không dừng có thể về đích.
Vận hành trước ngày 31 tháng 12 năm 2020 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều chủ phương tiện khi chưa dán thẻ e tag còn băn khoăn, nhưng khi đã thực hiện mới thấy hết tiện ích vì không phải chờ đợi.
Không mất thời gian dừng xe, giảm ùn tắc, giúp tham gia giao thông văn minh hơn.
Theo Thứ trưởng Lê Đình Thọ, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Nhà đầu tư nào không lắp hệ thống thu phí ETC sẽ phải dừng thu phí. Đây là giải pháp mạnh để yêu cầu các nhà đầu tư thực hiện.
Nhiều chủ tàu 67 ở Thanh Hóa, Nghệ An tiến thoái lưỡng nan là bài viết trên báo Nhân dân.
Sau 5 năm đi vào hoạt động, hiện có.
Khoảng một nửa số tàu đóng theo Nghị định 67 2014 NDCP, gọi tắt là tàu 67 ở Thanh Hóa, Nghệ An, đạt hiệu quả không cao.
Nhiều chủ tàu không trả được tiền gốc và lãi theo cam kết.
Ngân hàng và ngư dân đã buộc phải đưa nhau ra tòa, phát mại một số tàu, khiến không ít ngư dân có nguy cơ trắng tay, mất tàu, mất nhà.
Một hệ lụy buồn mà trước khi đóng mới tàu 67 ít người nghĩ đến.
Sau hàng chục năm.
Miệt mài bỏ công sức, tiền của sưu tầm, giờ đây ông Nguyễn Quang Cương, 63 tuổi, bước đầu đã thực hiện được mong ước lập bảo tàng lưu giữ hàng nghìn cổ vật để bảo tồn phục vụ cộng đồng ngay trên mảnh đất quê hương ở thôn Chân Thành, xã Bình An, huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh.
Đây là bảo tàng tư nhân đầu tiên ở Hà Tĩnh.
Các hiện vật do ông Cương siêu tầm rất phong phú, đa dạng, gồm đồ tre, đồ gốm sứ, đồ đồng, đồ gỗ, đồ sắt, đồ hợp kim.
Ngoài ra còn có bộ siêu tập sinh vật biển đảo, dụng cụ đo lường.
Trong số hiện vật cổ vật có lập hồ sơ, lý lịch được trưng bày, đáng chú ý là hiện vật mộc hóa thạch niên đại hàng triệu năm, siêu tầm ở Tây Nguyên.
Bộ dụng cụ bằng đá thời tiền sử niên đại hàng nghìn năm cùng hàng nghìn hiện vật cổ xưa có từ thời Lý, Trần, Lê, Nguyễn cũng như các hiện vật thời chiến tranh và thời bao cấp.
Đặc biệt, ông Cương còn dành một không gian riêng ngoài trời để trưng bày chuyên đề biển đảo.
Thưa quý vị, chuyên mục Tiếp sức đến trường của báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay kể cho chúng ta câu chuyện về bạn Nguyễn Hữu Tài có hoàn cảnh khó khăn.
Cha mất trong một vụ tai nạn giao thông cách đây 7 năm, mẹ Tài phải xa gia đình đi làm công nhân để gửi tiền về cho hai anh em ăn học.
Ở nhà, Tài vừa bán vé số, vừa làm thêm nhiều nghề như là lượm hột vịt, giữ em mướn, thợ hồ, vác gạch, dọn vườn mới tạm đủ trang trải cuộc sống.
Khi dịch bệnh COVID-19 xảy ra, mẹ Tài thất nghiệp, nhiều tháng liền không có tiền gửi về cho hai anh em.
Có những ngày trong nhà chỉ có một con cá lóc, Tài nó kho cá lên rồi ăn nước, còn cá nhường hết cho em, mẹ Tài kể lại câu chuyện trong nước mắt.
Thế nhưng vượt qua tất cả những khó khăn, giờ đây Nguyễn Hữu Tài đã trở thành sinh viên Đại học Cần Thơ, ngành sư phạm văn.
Mong rằng Nguyễn Hữu Tài sẽ đủ nghị lực để chinh phục chặng đường dài phía trước và trở thành người hữu ích sau này.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, không khí lạnh tràn miền Bắc trong những ngày này đang khiến nền nhiệt ở nhiều địa phương giảm sâu.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại nên người dân cần lưu ý phòng chống rét cho người và đàn gia súc.
Người dân ra đường cũng cần chú ý giữ ấm chân tay, bảo vệ sức khỏe.
Để phòng tránh bệnh mùa đông.
Còn sau đây là những thông tin thời tiết cụ thể hơn.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, cùng với quá trình tăng cường liên tục của không khí lạnh.
Đêm qua, Bắc Bộ chuyển sang trạng thái ít mây, toàn vùng diễn ra quá trình phát xạ mạnh.
Vì thế nhiệt độ giảm sâu, hầu hết dưới 15 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh không còn tăng cường xuống nước ta nữa.
Nhưng Bắc Bộ vẫn nằm trọn trong khối không khí lục địa với bản chất khô và lạnh.
Thời tiết vì thế sẽ có nắng từ sớm và duy trì trong suốt cả ngày.
Nhiệt độ trưa chiều nay ở các tỉnh vùng núi sẽ ở mức từ 19 cho đến 20 độ.
Vùng đồng bằng nhiệt độ nhỉnh hơn, dao động trong khoảng từ 21 đến 22 độ.
Tình trạng rét buốt không chỉ xảy ra ở các tỉnh miền Bắc mà lan xuống cả các tỉnh thành miền Trung.
Lúc này, mức nhiệt ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh chỉ dao động trong khoảng từ 15 đến 17 độ.
Còn ở khu vực Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, nhiệt độ nhỉnh hơn nhưng cũng không nơi nào vượt quá mức 19 độ.
Trong ngày hôm nay, những cơn mưa ở Trung Bộ sẽ có xu hướng giảm hơn nên nhiệt độ vì thế sẽ tăng nhẹ.
Ở khu vực từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ ở mức từ 20 cho đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ nhỉnh hơn từ 23 cho đến 25 độ.
Phần từ Bình Định đến Bình Thuận ít mưa.
Lại là khu vực chịu tác động yếu của không khí lạnh nên nhiệt độ ở đây cao hơn, dao động trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Lưu ý từ khoảng chiều tối và đêm mai sang ngày mùng 7, cùng với sự xuất hiện của các nhiễu động từ biển vào.
Mưa sẽ có khả năng quay trở lại các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Cục bộ có những điểm mưa vừa đến mưa to nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Xuống đến phía Nam, trong ngày hôm nay, Nam Bộ và cả Tây Nguyên tiếp tục ít mưa, ban ngày trời nắng, cường độ nắng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Dự báo vào ngày bảy đến ngày tám tháng mười hai, vùng nhiễu động cũng gây mưa trái mùa ở các tỉnh Nam Bộ.
Tuy nhiên tập trung chủ yếu ở các huyện ven biển.
Trên biển, trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ vẫn duy trì gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
Quý vị, theo xu hướng gia tăng sự tự động hóa trong các lĩnh vực sản xuất, các hệ thống vận chuyển bên trong những nhà máy dưới dạng robot tự hành ngày càng chiếm một vị trí quan trọng trong toàn bộ lĩnh vực xử lý vật liệu. Những năm.
Hóa được khoảng 90%. Do đó thì chúng tôi cũng cam kết rằng là cái giá của chúng tôi sẽ đạt được khoảng 1/2 cho đến 1/3 những cái sản phẩm mà có cùng cái phân khúc như thế. Hầu hết các sản phẩm AGV của STI được thiết kế nhỏ gọn, giống như những chiếc xe di động nhờ vào sự lập trình sẵn, đa chương trình cùng với việc điều khiển ở phần mềm máy tính.
Tùy vào từng chức năng, công dụng và nhu cầu sử dụng mà kết cấu của AGV được thiết kế hoàn toàn khác nhau để phù hợp với từng nhu cầu và loại hình của doanh nghiệp.
Hiện các sản phẩm của STI Việt Nam đã được hơn 50 đơn vị cả trong và ngoài nước tiếp nhận sử dụng.
Điều này cho thấy nhu cầu tự động hóa, cơ khí hóa sản xuất của các nhà máy trong doanh nghiệp đang ngày một trở nên cấp thiết hơn.
thưa quý vị từ lâu

Tam Đảo đã trở thành một địa điểm quen thuộc dành cho người yêu du lịch hay muốn có những ngày nghỉ cuối tuần thoải mái vào những ngày hè.
Còn mùa đông, thị trấn Tam Đảo có gì thú vị? Mời quý vị khán giả cùng trải nghiệm trong chuyên mục Điểm đến ngày hôm nay.
Cách Hà Nội khoảng 60 km, khu du lịch Tam Đảo được người Pháp phát hiện và đầu tư xây dựng thành điểm du lịch từ khoảng cuối thế kỷ 19.
Tọa lạc ở độ cao gần 1.000 mét so với mực nước biển nên khí hậu ở đây quanh năm mát mẻ.
Mang vẻ đẹp huyền ảo của một thị trấn mù sương cùng những công trình in dấu ấn thời gian, Tam Đảo từ lâu trở thành điểm tham quan quen thuộc của nhiều du khách.
Tam Đảo được biết đến là một địa điểm giải nhiệt lý tưởng cho du khách khi mùa hè đến.
Thế còn vào mùa đông thì Tam Đảo vẫn luôn tấp nập du khách bởi vì nơi đây có những cảnh sắc rất riêng, cùng với đó là những hoạt động trải nghiệm vô cùng thú vị.
Vào mùa đông, những triền núi được nhuộm vàng bởi sắc màu của hoa dã quỳ.
Khu cầu mây Tam Đảo là nơi hoa dã quỳ có nhiều hơn cả.
Đến đây, bạn sẽ thoải mái lưu lại cho mình những bức hình đẹp trong không gian thơ mộng.
Không chỉ rực rỡ sắc hoa, Tam Đảo còn nổi tiếng với món ăn từ ngọn su su.
Đi đâu ta cũng sẽ bắt gặp loài cây này, nơi thì rải rác vài khóm, nơi thì cả thửa ruộng xanh mướt.
Trực tiếp thu hoạch rồi tự chế biến và thưởng thức các món ăn từ rau su su mang lại cảm giác ngon miệng hơn rất nhiều.
Những con đường quanh co, những sườn dốc thoai thoải được phủ kín sắc màu của cây và hoa là không gian lý tưởng để dạo bộ.
Men theo những con đường ấy, tôi dễ dàng tìm được những quán cà phê trên cao để nghỉ chân và chiêm ngưỡng toàn cảnh thị trấn.
Đặc biệt, ngắm hoàng hôn ở đây cũng là một trải nghiệm lãng mạn và không kém phần thú vị.
Khi màn đêm buông xuống, thị trấn Tam Đảo chìm trong sương mù, những dãy phố trở nên lung linh và huyền ảo hơn dưới ánh đèn.
Buổi tối ở Tam Đảo trời thật là lạnh anh Tú ạ.
Đến với Tam Đảo lạnh như này mà chúng ta được thưởng thức.
Ẩm thực về đêm, nhất là những đồ nướng thì sẽ xua tan rất nhiều những cái lạnh giá.
Ẩm thực đêm của Tam Đảo rất phong phú, bạn có thể thoải mái lựa chọn theo sở thích.
Tuy nhiên, thịt cuốn ngọn su su là món ăn rất đặc trưng tại đây.
tại đây ngồi ngồi bật ẩm thực sẽ đẹp hết

Tắt là Ngày Tình nguyện Quốc tế hoặc Ngày Tình nguyện viên Quốc tế, là một ngày lễ quốc tế đã.
mùi thơm của đồ ăn được nướng chím bằng thăm hoa làm siêu lòng cả những thực khách khó tính
xua tan cái lạnh giá của xứ sở sương mù
Trao đổi văn hóa, kinh nghiệm. Mỗi năm, hàng trăm triệu người tình nguyện dành thời gian và kỹ năng của họ để giúp thế giới trở thành một nơi tốt đẹp hơn.
Khi họ tình nguyện, họ giúp cải thiện cuộc sống của người khác.
Và khi họ tình nguyện, họ cũng có được cảm giác thuộc về cộng đồng của họ.
Ngày tình nguyện quốc tế hàng năm được kỷ niệm bởi nhiều tổ chức phi chính phủ.
Bao gồm cả Hội Chữ thập đỏ, Hội Hướng đạo và những tổ chức khác.
Tình nguyện viên đi đầu khắp mọi nơi để hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi các tình huống khẩn cấp.
Do xung đột hay thảm họa tự nhiên đang tăng lên từng ngày.
Các tình nguyện viên đóng vai trò quan trọng trong các hoạt động giải cứu khi các thảm họa xảy ra.
Các tình nguyện viên Liên Hiệp Quốc với chương trình phát triển Liên Hiệp Quốc UNDP.
Đã và đang hỗ trợ khắc phục hậu quả và nâng cao năng lực cho địa phương.
Để đối mặt với các thảm họa tương lai ở Nam, Bắc Á và Thái Bình Dương.
Để đánh dấu Ngày tình nguyện quốc tế, tôi muốn vinh danh sự tham gia của các tình nguyện viên khắp thế giới.
Đã hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi các tình huống khẩn cấp.
Họ thường sẵn sàng hy sinh sự an nguy của chính bản thân để cống hiến cho cộng đồng.
Hôm nay, các bạn hãy cùng tôi ghi nhận sự phục vụ vô giá của những tình nguyện viên.
Đã đi đầu khi khủng hoảng xảy ra ở đất nước họ hay những nơi xa xôi.
Tại Việt Nam cũng có nhiều hoạt động nhân dịp Ngày tình nguyện quốc tế.
Như Ngày hội tình nguyện quốc gia do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức Ngày hội quốc tế những người tình nguyện.
Do Hội Liên hiệp Thanh niên Tp Hcm tổ chức hàng năm.
Việt Nam cũng là nước tiếp nhận số lượng tình nguyện viên lớn từ các quốc gia khác.
Đối với nhiều bạn trẻ tại Việt Nam, hoạt động tình nguyện đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống.
Được giúp đỡ người khác, chia sẻ một phần khó khăn với những người cần giúp đỡ là hành động đẹp của giới trẻ.
Cộng đồng tình nguyện Việt Nam ngày càng lớn mạnh cả về số lượng, chất lượng.
Chuyên nghiệp và đa dạng hơn trong các hoạt động, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Các hoạt động tình nguyện thực sự lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong cộng đồng.
Và được đông đảo tầng lớp nhân dân, nhất là các bạn thanh niên, sinh viên, học sinh hưởng ứng. Quý vị khán giả.